Hàng trăm cây rừng tự nhiên, chủ yếu là thông ba lá có tuổi đời trên 30 năm tuổi, thuộc rừng phòng hộ đầu nguồn tại Lâm Đồng đã bị lâm tặc đốn hạ hàng loạt.
Vụ việc này đã xảy ra nhiều ngày nay tại tiểu khu 132 xã Đạ Sa, huyện Lạc Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Tại cánh rừng thông bị đốn hạ, hàng trăm cây thông cổ thụ với đủ các kích cỡ bị cưa hạ nằm xếp lớp trên triền đồi kéo dài tới bờ suối.
Cách đó không xa thì nhiều cây cổ thụ sen lẫn cây rừng có đường kính gốc lên tới 90 cm, cao hơn 20 m bị cưa hạ, cắt thành từng lóng bỏ nằm ngổn ngang tại hiện trường.
Nhiều lóng thông dài từ 1 đến 3 mét bị cắt khúc đốt bỏ, trải dài từ sườn đồi xuống ven suối, dấu vết cưa hạ còn rất mới.
Đến thời điểm này, đơn vị nhận khoán bảo vệ rừng cũng như chủ rừng và chính quyền địa phương vẫn chưa tìm ra được các đối tượng thực hiện vụ phá rừng này.